Xin kính chào quý khán giả của Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn.
Có thể khẳng định rằng.
Thế kỷ thứ 20 trong tiến trình lịch sử dân tộc Việt Nam.
Là thế kỷ của những cuộc chiến tranh vệ quốc vĩ đại.
Và đánh mốc son bằng những chiến thắng cực kỳ to lớn.
Mà tiêu biểu là chiến thắng Điện Biên Phủ.
Ngày 7 tháng 5.
Chấm dứt cuộc kháng chiến trường kỳ 9 năm chống thực dân Pháp.
Và Đại thắng mùa xuân ngày 30 tháng 4 năm 1945.
Kết thúc cuộc kháng chiến chống Mỹ của quân và dân ta.
Để có được những thành quả to lớn như thế.
Đòi hỏi sự chiến đấu và hy sinh của toàn dân.
Mà trong đó, theo quan điểm của chúng tôi.
Đáng kể nhất là công sức chiến đấu và sự hy sinh.
Của các chiến sĩ.
Tức là những người cầm súng trực tiếp chiến đấu.
Ở trên các chiến trường.
Và cũng chính vì thế mà dễ hiểu tại sao.
Hình tượng người chiến sĩ vệ quốc.
Qua các cuộc kháng chiến.
Lại trở thành một hình tượng trung tâm của văn học nghệ thuật Việt Nam.
Đặc biệt ở trong lĩnh vực sân khấu.
Chúng ta có rất nhiều vở diễn.
Rất nhiều hình tượng nghệ thuật.
Đã ăn sâu vào lòng công chúng khán giả.
Và đặc biệt.

Cho đến tận bây giờ.
Thì đó vẫn là một trong những hình tượng lớn nhất.
Của nền văn học nghệ thuật cách mạng Việt Nam.
Chúng tôi đã mời tới trường quay của truyền hình nhân dân.
Hai vị khách để tham gia vào cuộc trao đổi.
Ngày hôm nay.
Và sau đây xin được trân trọng giới thiệu.
Vâng, trước hết thì.
Có sự có mặt của Đại tá nhà văn Chu Lai.
Tác giả của rất nhiều tiểu thuyết.
Và kịch bản sân khấu.
Về chiến tranh.
Và về hình tượng người lính.
Vị khách thứ hai.
Có mặt trong cuộc trao đổi của chúng tôi ngày hôm nay.
Là đạo diễn.
Nghệ sĩ nhân dân Lê Hùng.
Nguyên giám đốc Nhà hát kịch Việt Nam.
Nguyên giám đốc Nhà hát Tuổi Trẻ.
Và là đạo diễn của rất nhiều vở diễn.
Về đề tài chiến tranh cách mạng.
Thưa hai vị khách của chương trình.
Khi nói về cái việc.
Biểu diễn các tác phẩm sân khấu.
Trong đó có cái hình tượng.
Của người chiến sĩ Việt Nam.
Qua các cuộc kháng chiến.
Và nhiều cuộc chiến tranh khác nữa ấy.
Thì chúng ta điểm lại thấy rằng.
Nó là một cái thành tựu rất lớn.
Thì tôi thấy rằng là.
Mặc dù là thời gian thì lùi xa.
Thế nhưng cái đề tài chiến tranh.
Về hình tượng người chiến sĩ.
Vẫn cứ là một trong đề tài hình tượng lớn nhất.
Của sân khấu Việt Nam.
Và bằng chứng.
Gần đây rõ rệt nhất.
Chính là cái mưa đỏ.
Mà tác giả là nhà văn Chu Lai.
Và đạo diễn.
Chính là nghệ sĩ nhân dân Lê Hùng.
Thì các vị nói gì về câu chuyện này?
Lịch sử Việt Nam xét đến cùng.
Là lịch sử trận mạc.
Mà dân tộc Việt Nam xét đến cùng.
Cũng là dân tộc trận mạc.
Cho nên đề tài người lính.
Và chiến tranh cách mạng nó là siêu đề tài.
Và nhân vật người lính.
Nó cũng là siêu nhân vật.
Càng khai thác thì càng cảm thấy không tới nơi.
Và càng đi tìm nó.
Thì càng không thấy nó.
Bởi vì nó là một cái đề tài nó lớn quá.
Chính vì thế mà.
Tôi đã từng trải qua đời lính.
Mà sau này viết cái gì?
Cũng không thể thoát khỏi.
Cái từ trường của lính.
Viết về hôm nay, viết về tình yêu.
Viết về nông thôn, viết về nhà trường, viết về kinh tế.
Nhưng vẫn thấp thoáng bóng dáng người lính.
Nó như là một cái hình tượng.
Xuyên suốt trong cái tâm hồn của tôi.
Thế vừa rồi là.
Tôi viết cái Mưa Đỏ.
Mưa Đỏ thì tôi thách thức với đạo diễn Lê Hùng.
Đố dựng đấy.
Bởi vì nó có cả tổng hành.
Tổng tham mưu.
Cả tổng hành dinh của hai bên.
Thế rồi những mảng táp lô cực lớn.
Thế khi mà tôi xem thì ngạc nhiên quá.
Thì không ngờ một cái mớ hỗn độn ghê gớm như thế.
Súng nổ y âm như thế.
Mà khi nó lên kịch rồi.
Thì nó có những cái điểm nhấn rất mạnh.
Cái chàng sinh viên nhạc viện kéo violon ở giữa thành cổ.
Giữa tan hoang mà giai điệu giao hưởng nó vút lên.
Tôi cho riêng cái điểm đó.
Là thắng lợi của cái mưa đỏ rồi.
Tôi nghĩ rằng ở từng thời điểm.
Thì mỗi tác giả lại có một cái cách khai thác.
Riêng về cái hình tượng người lính.
Người lính trong chiến tranh.
Và người lính từ chiến tranh đi ra đời thường.
Bản thân tác giả.
Nếu như viết ở trong chiến tranh.
Cũng nhìn người lính ở trong chiến tranh khác.
Mà ra đời thường rồi.
Ra cuộc sống hòa bình rồi.
Cũng nhìn về người lính theo một cách khác.
Thế thì nó có cái sự khác nhau.
Trong cái kịch bản của ông ạ.
Khi viết về người lính.
Thực ra là nó bắc cầu.
Sân khấu nó là một cung bắc cầu.
Từ chiến trận.
Sang đời thường.
Mà tôi có cái vở Ký ức lửa.
Cũng được hội diễn huy chương vàng đấy.
Tính cách người lính trong chiến tranh thế nào?
Thì đến thời bình nó như thế.
Kẻ cơ hội.
Trong trận mạc.
Thì trở thành ra là một quan tham trong thời bình.
Thế và cuộc chiến đấu trong trận mạc.
Nó còn tiếp diễn sang thời mình nữa.
Và cuộc chiến đấu trong thời bình khó khăn hơn nhiều.
Bởi vì cái xấu, cái tốt đổ đồng.
Thế còn trong trận mạc ấy.
Chiến hào là.
Địch ta rõ ràng, trắng đen rõ ràng.
Nó là một cái giọt dung dịch cực mạnh.
Nhỏ xuống chiến hào.
Khiến cho cái tốt cái xấu.
Cái đen cái trắng lên hết. Hai anh em tôi.
Như là mắc nợ.
Với những người lính đã ngã xuống.
Và cứ mỗi lần dựng vở.
Thì vẫn thấy là mình.
Không nói hết được.
Không ca ngợi hết được.
Cái tinh thần mà chiến đấu quên mình.
Vì dân vì nước của những người chiến sĩ ấy.
Thì tôi làm.
Với anh Chu Lai không biết bao nhiêu vở.
Về đề tài chiến tranh.
Rồi bên cạnh nữa là làm.
Của cố tác giả Xuân Đức.
Rồi cố tác giả Đào Hồng Cẩm.
Nguyễn Khắc Phục.
Tức là rất nhiều những tác giả.
Mà họ đã trải qua cái thời gian chiến tranh.
Có thể họ không tham gia bộ đội.
Nhưng họ ít nhất là họ sống qua cái thời gian ấy.
Và họ biết được là cái sự hy sinh.
Vô bờ bến.
Của những người chiến sĩ.
Ngã xuống vì đất nước.
Cho nên họ dành cái tâm huyết.
Để họ viết những cái kịch bản ấy.
Ca ngợi người lính.
Nói về nghề lính.
Thế thì bây giờ chỉ còn có hai anh em tôi thôi.
Lớp trẻ nó không biết gì về người lính.
Để nó viết cả.
Cái quan trọng nữa là ở.
Các lãnh đạo.
Của các nhà hát.
Rồi lãnh đạo của các tỉnh.
Nhiều khi họ quên mất là.
Phải chỉ đạo cho các đoàn nghệ thuật.
Phải dựng lại.
Những cái vở về đề tài quân đội.
Về đề tài chiến tranh.
Về người lính.
Cái ít ít lắm.
Người ta cứ phải chạy theo cái sân khấu thị trường.
Làm sao mà để kéo khách đến rạp.
Thế rồi là để bán được vé.
Chứ tôi cho rằng.
Nó phải có một chủ trương.
Cái chủ trương ấy.
Là bắt buộc.
Trong một năm các anh phải dựng về.
Một đề tài về cách mạng.
Hoặc một đề tài lịch sử.
Nói về con người Việt Nam.
Mà chiến đấu vì cái đất nước này.
Có như thế thì.
Chúng ta mới khai thác được.
Còn biết bao nhiêu sự hy sinh mà không được nhắc.
Tôi nói là không được nhắc đến.
Thí dụ vừa rồi tôi có làm cái vở.
Điện Biên phải gọi.
Thì tôi lại.
Nói thẳng với hội đồng duyệt là.
Tôi không ca ngợi các chiến sĩ.
Chiến đấu ở Điện Biên nữa.
Mà tôi nhấn nhiều về.
Đoàn dân công hỏa tuyến.
Những người chở lương thực.
Từ Nam Định, từ Thanh Hóa.
Từ Nghệ An.
Lên đến Điện Biên để nuôi quân.
Để bộ đội có gạo, có cơm ăn.
Mà đánh giặc.
Và những cái người dân công hỏa tuyến ấy, nữ dân công hỏa tuyến ấy.
Khi mà chiến dịch thành công.
Khi đất nước đã được hòa bình.
Họ được một cái bằng khen.
Và không ai biết.
Là họ hy sinh ghê gớm như thế nào.
Bây giờ tưởng tượng.
Đi từ Nghệ An đi bộ.
Đẩy một cái xe đạp hai.
Mà lặn lội lên đến tận Điện Biên Phủ.
Hồi ấy trên Điện Biên Phủ làm gì có kho lương thực.
Mỗi ông bộ đội.
Là đeo vào cái ruột tượng.
Để mà lấy cái gạo ấy ra.
Để mà nấu ăn thôi.
Thế mà gạo hết thì còn đánh đấm gì nữa.
Cho nên là.
Rất nhiều những cái đề tài về.
Về những con người đã hy sinh.
Cho đất nước.
Nhà hát kịch Quân đội là đơn vị nghệ thuật.
Rất giàu truyền thống trong việc dàn dựng.
Và biểu diễn những vở kịch về đề tài chiến tranh cách mạng.
Và lực lượng vũ trang.
Những tác phẩm sân khấu.
Nêu bật hình ảnh của anh bộ đội Cụ Hồ.
Trong các cuộc chiến đấu bảo vệ Tổ quốc.
Gần đây nhất, năm 2022.
Với kịch bản Mưa Đỏ của nhà văn Chu Lai.
Qua bàn tay dàn dựng của đạo diễn.
Nghệ sĩ nhân dân Lê Hùng.
Anh chị em nghệ sĩ diễn viên của Nhà hát kịch Quân đội.
Đã làm nên một thành công vang dội.
Trong đời sống nghệ thuật cả nước.
Đúng vào dịp kỷ niệm 50 năm Quảng Trị được giải phóng.
Mưa đỏ tái hiện.
Cuộc chiến 81 ngày đêm bảo vệ thành cổ Quảng Trị.
Một khúc tráng ca mãnh liệt.
Trong cuộc kháng chiến chống Mỹ thần thánh.
Của dân tộc.
Ở vở kịch Mưa Đỏ của Nhà hát kịch Quân đội.
Khán giả thấy hiện lên đầy cảm động.
Hình ảnh của những chiến sĩ vào trận.
Khi tuổi đời còn rất trẻ.
Họ đã dám sống và sẵn sàng chết.
Vì đất nước của mình.
Đề tài lực lượng vũ trang chiến tranh cách mạng.
Thì nhà hát mỗi một năm.
Dàn dựng ít nhất là.
Hai công trình nghệ thuật.
Gần đây nhất.
Chúng tôi đã dàn dựng.
Những cái kịch mục như là.
Để tham gia.
Hội diễn thủ đô.
Và cũng đã được.
Huy chương vàng.
Cho tác phẩm này.
Chúng tôi còn xây dựng kịch bản.
Như là khát vọng đoàn tụ.
Ngày ấy cổng trời.
Để tham gia liên hoan nghệ thuật.
Sân khấu toàn quân.
Năm 2022 vừa qua.
Và đặc biệt là năm nay.
Trong khi nhân kỷ niệm.
Chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ.
Kỷ niệm 70 năm.
Chúng tôi đã xác định.
Đây là một nhiệm vụ trọng tâm trong năm.
Và đây cũng là một.
Ngày lễ trọng đại.
Của Đảng, Nhà nước cũng như là của quân đội.
Và xác định.
Đây là một nhiệm vụ quan trọng.
Cho nên ngay từ.
Cuối năm 2000.
Thì Đảng ủy, ban giám đốc.
Nhà hát Kịch nói Quân đội đã lên.
Cái ý tưởng và đã.
Xác định là đầu tư.
Trọng tâm trọng điểm vào nhiệm vụ này.
Và đã lựa chọn được.
Kịch bản Điện Biên Vẫy Gọi.
Của Phó Giáo sư Tiến sĩ Tất Thắng.
Điện Biên vẫy gọi.
Là vở diễn vừa được nhà hát kịch quân đội hoàn thành.
Nhằm kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Lừng lẫy Nam Châu.
Chấn động địa cầu.
Vẫn do nghệ sĩ nhân dân Lê Hùng làm đạo diễn.
Nhưng tác giả kịch bản là.
Phó giáo sư Nguyễn Tất Thắng.
Một nhà nghiên cứu sân khấu Việt Nam gạo cội.
Cũng có phần giống như vở Mưa Đỏ.
Điện Biên vẫy gọi của năm 2024.
Là vở kịch có những cảnh.
Những lớp hoành tráng.
Đòi hỏi phải huy động rất đông diễn viên.
Và đạo cụ trên sân khấu.
Nhưng đạo diễn và tập thể anh chị em nghệ sĩ diễn viên nhà hát đã thực hiện.
Được điều đó với nỗ lực cao nhất.
Hình ảnh những đoàn dân công hỏa tuyến.
Vượt núi, vượt đèo, đẩy xe thồ gạo.
Lên chiến trường Điện Biên Phủ.
Đã được tái hiện theo một cách vừa mới mẻ.
Vừa đầy hấp dẫn và cảm động.
Nhưng bật lên trên hết.
Là tình quân dân gắn với tình yêu đôi lứa.
Là sự quyết tâm một lòng.
Nguyện hy sinh tất cả.
Để có chiến thắng cuối cùng.
Của những người chiến sĩ vệ quốc quân.
Ví dụ trong Mưa Đỏ xem nào.
Mới đó là thân phận con người.
Còn trước đây mà không có số phận con người nhé.
Còn trong Mưa Đỏ thì vẫn có tableau.
Vẫn có một cái gì dàn hàng ngang tiến lên rất hoành tráng.
Rất lẫm liệt nhưng vẫn có cái cá thể.
Vẫn có cái số phận con người.
Thành ra là nó tác động động chạm đến trái tim người xem.
Cái vở Mưa Đỏ của anh Chu Lai ấy.
Là ngoài cái việc các sinh viên của chúng ta.
Mà tham gia cái hồi mà.
Mà chiến dịch Quảng Trị. 1972.

Thì là những sinh viên cái hồi ấy.
Là mình thiếu quân mà.
Huy động những sinh viên đang học.
Là đi bộ đội.
Và cái lứa sinh viên ấy.
Họ vào họ giữ thành Quảng Trị.
Ngày đấy.
Thế thì phim tài liệu nhiều lắm.
Vì cái hồi ấy là.
Thì bắt đầu hiện đại rồi.
Rồi các phóng viên nước ngoài người ta đến.
Rồi là phóng viên của mình.
Là mang máy ảnh vào quay được rồi.
Nhưng chỉ nhìn thấy những cái khung cảnh đang chiến đấu thôi.
Bom đạn thôi. Cái.
Cái Quảng Trị nó là cối xay thịt.
Vượt qua sông Thạch Hãn.
Từ bên bờ bên này sang bờ bên kia thôi.
Tính là nó chỉ khoảng có hơn 100 mét thôi.
Mà có những ông biết bơi.
Thì dìu những ông không biết bơi.
Thì pháo nó chụp.
Bom nó thả.
Thế thì cái thằng biết bơi.
Là súng mảnh bom.
Chống mảnh pháo chìm.
Thì cái thằng không biết bơi cũng chìm.
Bởi vì là.
Là anh có biết bơi đâu.
Cho nên chết nhiều vô kể.
Nếu mà xem những cái phim tài liệu.
Thì người ta chỉ thấy những cái cảnh ấy thôi.
Cảnh chiến đấu thôi.
Nhưng trong cái vở của anh Chu Lai.
Thì lại có người sinh viên là nhạc sĩ.
Có ông thì.
Có ông thì lại là đi bộ đội để.
Thay đổi cái lý lịch.
Tôi phải hy sinh ở đây.
Để mà gia đình tôi.
Thay được cái lý lịch là ông nội tôi.
Bắt đầu thấy số phận con người rồi.
Ông nội tôi trước theo Pháp.
Cho nên là bây giờ là.
Đi học đi hành.
Các thứ các em tôi.
Cái thứ là người ta duyệt lý lịch.
Thế bây giờ là tôi phải chết.
Tôi phải hy sinh ở đây.
Tôi chiến đấu ở đây.
Rửa lý lịch.
Rửa lý lịch.
Cái chi tiết rất.
Trong vở anh Chu Lai lại có một cái ông bộ đội.
Là cứ đi nhặt.
Đồng hồ với dây chuyền.
Của cái bọn lính ngụy.
Ừ, ông ngồi của.
Ông Tích ông làm một ba lô.
Thế rồi là ông ấy giả điên.
Để ông được chuyển sang bờ Bắc.
Về ông ấy.
Ông mang về quê.
Thì ngay trong cái giai đoạn đấy.
Là bắt đầu xuất hiện các tính cách.
Vở của anh Chu Lai đã xuất hiện cái tính cách.
Không phải chỉ là táp lô là lao lên phía trước.
Xếp hàng ngang.
Mà bắt đầu có cái chuyện rồi.
Thế thì có những cái chi tiết chúng tôi để lên.
Chi tiết thay đổi lý lịch.
Là Lê Hùng khi dựng cái vở.
Cái người chiến sĩ khóc.
Đấy, thí dụ thế, tức là nó có những cái.
Cái rích rắc trong cái cuộc đời người lính.
Thì bắt đầu vở của anh Chu Lai.
Bắt đầu là nói được cái việc đấy.
Chứ còn ngày trước thì rất khó nói. Ngày.
Trước rất khó nói.
Nhưng bây giờ ta có thể nói được.
Cái tính cách của những người đã ngã xuống.
Những người đã tham gia.
Đã hy sinh vì đất nước.
Vừa rồi thì chúng ta đã nói về mưa đỏ.
Thế còn cái vở gần đây nhất mà.
Đạo diễn nghệ sĩ nhân dân đang làm cái này.
Điện Biên Vẫy Gọi.
Thì nó thế nào ạ?
Cái vở Điện Biên Huế gọi câu chuyện.
Năm nay chúng ta kỷ niệm 70 năm.
Chiến thắng Điện Biên đấy.
Cách đây 20 năm.
Năm kỷ niệm 50 năm.
Chiến thắng Điện Biên thì tôi có làm một vở.
Gọi là Thông điệp từ Điện Biên.
Của anh Nguyễn Khắc Phục.
Cái vở ấy hồi đi hội diễn ở dưới Hải Phòng.
Anh Chu Lai là ngồi trong ban hội đồng giám khảo.
Được trao cái giải là vở xuất sắc nhất hội diễn.
Thế thì sau 60 năm.
Thì tôi có làm một cái vở về.
Cũng về Điện Biên.
Nhưng mà lại nói sâu về cái chuyện của.
Thế thì gần đây.
Là tôi vừa mới tổng duyệt cái vở.
Điện Biên Vẫy Gọi.
Kỷ niệm 70 năm.
Cái nước mình khổ cái là cứ khi có kỷ niệm.
Thì nó mới dựng vở anh ạ.
Của anh Tất Thắng.
Dựa trên một cái bút ký mà được giải nhất.
Trong cái cuộc thi nào đấy.
Thì nói về là.
Hai thanh niên.
Một nam một nữ yêu nhau.
Thế và cùng quyết tâm đi lên Điện Biên.
Để người con trai thì tham gia vào bộ đội.
Người con gái thì làm cứu thương.
Thế và khi chiến dịch Điện Biên thắng lợi.
Thì họ sẽ tổ.
thì họ sẽ tổ chức đám cưới
Ngay tại mảnh đất Điện Biên này.
Lời hẹn của cái đôi trai gái ấy.
Mặc dù là hai gia đình cũng đã đi ăn hỏi rồi.

đấy thế thì anh con trai thì trốn đi trước

Được lên Điện Biên vào bộ đội huấn luyện.
Thì bắt đầu là tham gia vào các đơn vị pháo binh.
Các thứ.
Thế người con gái thì là.
Chưa trốn đi được vì còn nợ cái lão.
Lão gọi là.
Địa chủ ở làng ấy.
Còn vay tiền nó.
Người con gái phải ở lại để bán đất bán nhà đi.
Trả tiền thì khỏi mang tiếng.
Chứ không mình trốn đi Điện Biên mà vì nợ thì chết.
Cho nên là tôi gọi.
Là trả nợ xong.
Thì người con gái lặn lội đi tìm chồng.
Đi tìm người yêu mình lên đường biên.
Để tìm người yêu mình sau.
Thế thì cả cái chặng đường ấy.
Họ cứ theo cái đoàn dân công hỏa tuyến.
Để họ đi lên Điện Biên.
Thế và lên đến Điện Biên.
Thì là có được gặp nhau đâu.
Vì người chồng ấy.
Thì lại chiến đấu ở một cái ngọn đồi khác.
Cô này ở ngọn đồi khác.
Xuyên đi cứu thơ.
Thế đến lúc mà gặp được nhau ấy.
Là nhìn thấy cô người yêu của mình.
Đang vác trên vai một thương binh.
Chạy dưới cái làn pháo ấy.
Cứu được người thương binh ấy.
Thì cái người nữ cứu thương ấy.
Cô gái ấy cũng hy sinh.
Thế và xin lỗi người chồng của mình là.
Em xin lỗi.
Như vậy là chúng mình không thực hiện được lời hẹn rồi.
Không tổ chức được đám cưới ở trên này rồi.
Đại khái thì câu chuyện đó.
Cái cốt truyện nó đi thế.
Nhưng những cái mảng mà dân công hỏa tuyến này.
Mảng bộ đội ta đánh nhau với các thứ.
Là thể hiện rất sinh động.
Tôi muốn đặt một câu hỏi với nhà văn Chu Lai.
Là bản thân ông khi viết về đề tài này.
Ông có lường trước được.
Rằng nó sẽ được dàn dựng ra sao không ạ?
Với một cái nhà hát mà.
Có một cái lượng diễn viên khiêm tốn thôi.
Khoảng mấy chục nhân sự.
Rồi thì đạo diễn nào sẽ dựng.
Nhạc cho nó ra làm sao.
Cảnh trí phong màn họa sĩ rồi.
Thì trang phục đạo cụ thế nào?
Khi bắt đầu.
Cúi xuống viết một vở kịch.
Thì cũng đã lường được tất cả.
Nó bật lên một ý này.
Thế thì chiến tranh nó là bi kịch.
Hay nó là bi lụy.
Hay là bi hùng.
Thì khẳng định.
Chiến tranh nó là bi kịch.
Đó là bi hùng.
Ví dụ như là cái Quảng Trị.
Ngày đêm, mỗi một ngày.
Ta hy sinh đi một đại đội đủ.
Một đại đội đủ.
một đại đội đủ có nghĩa là một trăm hai mươi tay súng
Mỗi một ngày một đêm hy sinh 120 tay súng.
Thì không thể là ngày hội được.
Đó là bi kịch, đó là bi hùng.
Ít nhất nó không phải là bi lụy.
Và nhìn được vấn đề như thế rồi ấy.
Thì tác giả với đạo diễn.
Có thể khai thác cái phần bên trong của nó.
Từng số phận con người.
Qua đó mới thấy rằng thế này.
Mang một cái đề tài như thế.
Ví dụ như Điện Biên.
Như là Quảng Trị.
Như là Mậu Thân.
Thì thường không ăn khách.
Các đoàn thường là ngại dựng.
Họ đi dựng những mối tình tay ba, tay tư.
Những cái tableau, những cái melo của nó.
Thì bắt đầu mới bán được vé.
Thế còn những cái bảng này.
Họ cho rằng cái này là cúng cụ.
Dựng xong rồi cho vào kho.
Dán niêm phong.
Đến ngày nào đó đẹp trời lại mang ra diễn lại.
Mà cho cái quan điểm thế là rất sức sức sai lầm.
Bởi vì là cái đề tài này.
Nếu không hấp dẫn được là do người viết.
Và do đạo diễn.
Chứ không phải do đề tài.
Không có cái bảng đề tài nào có tội hết.
Mà chỉ do là cách anh hành xử thế nào.
Để cho nó lên được hết màu hết nét.
Chứ người ta không có tội.
Bởi vì số phận con người trong chiến tranh.
Là số phận được lên hết màu hết nét.
Chứ trong thời bình nó khác.
Nó nhẹ nhàng lắm.
Chỉ có điều các cấp chính quyền.
Các đơn vị quản lý.
Thì phải chú trọng nữa vào.
Bởi vì đây là niềm tự hào của dân tộc.
Nó là hy sinh xương máu.
Của bao nhiêu năm trời mới có.
Ngày hôm nay thì nếu tập trung chỉ đạo nó.
Và giao khoán cho mỗi một đơn vị.
Anh Hùng nói.
Phải một năm có một vở.
Bất kỳ tốn kém thế nào.
Và đấu thầu với tất cả các nhà viết kịch.
Rồi là đấu thầu với tất cả các đạo diễn.
Tôi tin rằng.
Cái đề tài vẫn có thể ăn khách.
Ăn khách chứ. Ăn khách.
Bởi vì nó lên hết được số phận con người mà.
Thế chỉ có tiếc cái tức là.
Bộ Quốc phòng dựng vở xong.
Thì chỉ diễn cho bộ đội.
Thế Bộ Công an dựng vở xong.
Lại chỉ diễn cho công an xem.
Tôi có nói, tôi bảo bây giờ.
Ca ngợi bộ đội với ca ngợi công an.
Thì phải diễn cho dân xem.
Thì dân người ta mới biết là.
Cái sự hy sinh của họ như thế nào.
Đấy, chứ còn ở riêng hai bộ ấy.
Là người ta có chủ trương hẳn hoi.
Và có gọi là.
Chiến lược hẳn hoi.
Về cái khai thác cái đề tài.
Lực lượng của họ.
Lực lượng công an rồi.
Lực lượng bộ đội.
Thế còn cái bộ chủ quản là bộ văn hóa.
Thì không khai thác.
Nó phải có quy chế.
Nó phải có những cái quy định.
Các nhà hát công lập.
Một năm các anh phải dựng này.
Chúng tôi cấp tiền cho các anh một năm bốn vở.
Hoặc là ba vở.
Thì trong ba vở ấy, một vở các anh phải làm về đề tài.
Hoặc đề tài lịch sử.
Nói về tấm lòng yêu nước của.
Người con về dân Việt này.
Thì thế phải quy định.
Chứ còn bây giờ là Nam.
Có lo là.
Là ít diễn viên quá.
Tiền thì đúng rồi.
Tiền thì chúng các nhà hát thì ít thật.
Thế nhưng mà.
Ít diễn viên không sợ đâu.
Có những vở chỉ cần hai người thôi.
Mà nói về.
Về bộ đội rất hay.
Như vở Con Kỳ Nhông của anh Sĩ Anh.
Chỉ có hai thôi.
Một cô thanh niên xung phong và một anh bộ đội.
Rừng nó ngập.
Là hai người gặp nhau ở trên cái rừng ấy.
Làm sao thoát ra được?
Và bộc lộ toàn bộ cái tính cách.
Rồi bộc lộ toàn bộ cái sự hy sinh.
Vì đất nước.
Của một cô nữ thanh niên xung phong và một cái anh bộ đội.
Thế thì chỉ cần hai nhân vật thôi.
Và sân khấu ấy.
Chỉ cần miếng lụa để làm nước ngập.
Và có mấy cái gốc cây.
Vâng, thưa hai vị khách của chương trình.
Như vậy là qua cuộc trao đổi.
Ngắn nhưng rất sôi nổi.
Và đầy những thông tin của chúng ta hôm nay.
Thì có thể nói rằng với cái.
Đề tài chiến tranh cách mạng.
Và cái hình tượng.
Rất là đặc biệt.
Một siêu đề tài, một siêu hình tượng.
Như là người chiến sĩ.
Trong các cuộc chiến tranh vệ quốc.
Thì rõ ràng là sân khấu Việt Nam.
Đã làm được nhiều điều.
Nhưng tôi cũng cần phải khẳng định.
Rằng còn nhiều điều mà chúng ta có thể làm được.
Nhưng vẫn chưa làm được. Đúng rồi.
Chúng ta thấy rằng.
Là cần phải có.
Một cái chủ trương, một cái chính sách.
Giống như là đạo diễn nghệ sĩ nhân dân Lê Hùng nói.
Từ phía các cấp lãnh đạo.
Các cấp chính quyền.
Các cấp quản lý văn hóa.
Để cho đề tài này trở thành một đề tài thường trực.
Trong công việc.
Của các nhà hát nghệ thuật.
Đặc biệt là các nhà hát nghệ thuật công lập.
Điều đó thì nó giúp.
Củng cố nhận thức về truyền thống lịch sử.
Cho các thế hệ trẻ.
Của hôm nay, ngày mai.
Và đặc biệt là.
Tôi nghĩ về mặt nghệ thuật.
Thì nó là một đề tài mà đầy đầy.
Những cái tiềm năng thẩm mỹ cần được khai thác.
Và nó vẫn còn đủ sức rung động.
Đối với khán giả.
Hôm nay cũng như là mai sau.
Một lần nữa thì rất cảm ơn các vị đã tham gia.
Và chia sẻ quan điểm của mình.
Trong chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.